Tại buổi tiếp đại sứ Kunio Umeda, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe đại sứ trình bày 14 vấn đề cần giải quyết.
Đại sứ cho biết đã phối hợp với Bộ Ngoại giao Việt Nam để làm sao chuyến thăm của Thủ tướng đạt kết quả tốt nhất.
Đại sứ bày tỏ Nhật Bản mong muốn hợp tác đầu tư vào các dự án năng lượng như nhiệt điện than hiệu suất cao.
Thân thiện môi trường hay dự án điện dùng khí hóa lỏng và trong lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ.
Nhật Bản sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong phát triển ngành công nghiệp ô tô, tập trung vào các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Ghi nhận các ý kiến của đại sứ Kunio Umeda, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng tăng cường quan hệ đối tác chiến lược với Nhật Bản.
Trong chuyến thăm chính thức Nhật Bản sắp tới, dự kiến Thủ tướng sẽ có cuộc hội đàm với các nhà lãnh đạo cấp cao Nhật Bản.
Dự và phát biểu khai mạc Hội nghị Tương lai châu Á, cũng như dự và phát biểu tại hội nghị xúc tiến đầu tư lớn tại Nhật Bản.
Tại đó, Thủ tướng sẽ có thông điệp mạnh mẽ về môi trường đầu tư mới ở Việt Nam và vai trò của chính phủ kiến tạo.